Giảm thiểu tác động nhằm duy trì các dịch vụ y tế thiết yếu. Bên cạnh đó, các nước phát triển đang kêu gọi người dân tiêm vaccine để ngừa lây nhiễm COVID-19 và biến thể mới Omicron này.
Các hãng dược cũng chờ đợi dữ liệu từ các cuộc thử nghiệm tiền lâm sàng xem liệu vaccine có tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống biến thể mới này hay không.
Nếu mức kháng thể vẫn cao, vaccine hiện có đủ sức bảo vệ người dùng chống biến chủng mới.
Chuyên gia dự kiến thu được dữ liệu từ thử nghiệm về tác động thực tế của biến chủng vào khoảng giữa tháng 12.
Cả thế giới đang gồng mình để chống lại đại dịch COVID-19 và đề phòng diễn biến phức tạp của biến thể mới.
Việc tiêm vaccine chính là để tạo lớp bảo vệ cho bản thân và tránh lây nhiễm cộng đồng tốt nhất ở thời điểm hiện tại.
Sử dụng khẩu trang nơi công cộng cũng là biện pháp ngăn ngừa nguy cơ virus xâm nhập của dịch bệnh.
Dù là SARS-CoV-2 hay Omicron thì chuyên gia trên toàn thế giới vẫn khuyến cáo người dân rằng.
Ý thức người dân là một liều thuốc hữu hiệu nhất giúp đất nước đó vượt qua đại dịch.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.